Thưa quý vị, kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay được dự báo nhu cầu đi lại, vận tải của người dân sẽ tăng cao.
Để phục vụ tốt nhất nhu cầu của người dân, đảm bảo tình hình trật tự an toàn giao thông, hiện công an các đơn vị địa phương đang tập trung triển khai đồng bộ các giải pháp.
Trong đó tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm những hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trong công điện số 281 vừa được Thủ tướng Chính phủ ban hành, Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy như.
Người điều khiển phương tiện vi phạm quy định nồng độ cồn, ma túy, chở quá tải trọng, quá số người quy định.
Phương tiện kinh doanh vận tải vi phạm quy định về an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Chủ động phòng ngừa, ngăn chặn và xử lý nghiêm các hành vi tụ tập gây dối trật tự công cộng, đua xe trái phép.
Cương quyết xử lý trấn áp những đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ, có phương án điều tiết.
Phân luồng hợp lý, hướng dẫn lưu thông an toàn, thông suốt, nhất là trên các tuyến đường.
Các khu vực được dự báo sẽ có lưu lượng phương tiện tham gia giao thông tăng cao trong dịp nghỉ lễ.
Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ 30 tháng 4, mùa 1 tháng 5 và nghỉ hè năm 2024.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ tới, Bộ Công an đã chỉ đạo Cục Cảnh sát Giao thông.
Thuộc Cục Cảnh sát Giao thông và Cảnh sát Giao thông Công an các đơn vị địa phương huy động tối đa lực lượng.
Phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ và triển khai đồng bộ quyết liệt các biện pháp công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Theo đó, từ ngày 15 tháng 4 đến ngày 15 tháng 5 đã triển khai kế hoạch cao điểm kiểm tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Vấn đề chính sách vào ngày hôm nay, Thượng tá Tạ Thị Hồng Minh, Phó trưởng phòng hướng dẫn tuyên truyền và điều tra giải quyết tai nạn giao thông.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an sẽ có những thông tin cụ thể về dự báo đánh giá tình hình giao thông.
Cũng như đưa ra những khuyến cáo cụ thể. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Tiên xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân. Vâng, thưa đồng chí, kỳ nghỉ lễ năm nay so với năm 2022 thì đã kéo dài hơn. Vậy Cục Cảnh sát Giao thông đã có những đánh giá dự báo trước tình hình giao thông trong dịp này ra sao ạ? Tình hình trật tự an toàn giao thông, đặc biệt là tại các cửa ngõ thủ đô hoặc là các thành phố lớn, các địa điểm du lịch được dự báo là tăng đột biến về số lượng người đi lại. Thì.
Do đó là tình hình trật tự an toàn giao thông sẽ diễn biến rất là phức tạp.
Thực ra là khi mà đi chơi, đi du lịch hoặc là khi về nhà mà gặp gỡ người thân thì người dân cũng có khả năng là tụ tập đông người để uống bia.
Rượu hoặc cũng có thể có những cái diễn biến phức tạp về tình hình an ninh trật tự nói chung và trật tự an toàn giao thông nói riêng.
Thì dự báo trước tình hình nên là lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã chủ động thực hiện các kế hoạch, phương án.
Thời điểm trước và sau kỳ nghỉ lễ, tình hình giao thông sẽ có nhiều diễn biến mới.
Lưu lượng tham gia giao thông chắc chắn sẽ gia tăng, gây nên những áp lực nhất định. Hiện Cục Cảnh sát Giao thông đã có những chỉ đạo cụ thể như thế nào đối với lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc ạ?
Thực hiện cái chỉ đạo của Bộ Công an thì Cục Cảnh sát Giao thông cũng đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc xử lý nghiêm tất cả những cái hành vi vi phạm. Thì trong đó có cái vi phạm về nồng độ cồn, ma túy, chở quá số người quy định, chạy quá tốc độ, chở quá khổ quá tải hay là đua xe trái phép. Thì tất cả những cái xử lý những cái hành vi vi phạm đó thì trên tinh thần thượng tôn pháp luật, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Tất cả các vi phạm thì khi được phát hiện đều bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để nâng cao hơn nữa cái công tác xử lý vi phạm thì người dân khi phát hiện vi phạm cũng có thể gửi tài liệu, hình ảnh cho lực lượng cảnh sát giao thông để xác minh và xử lý.
Trong dịp cao điểm nghỉ lễ năm nay thì người dân cần lưu ý những điểm gì để giảm thiểu nguy cơ tai nạn, ùn tắc và giao thông an toàn?
Thưa đồng chí? Để những cái ngày nghỉ lễ là những ngày vui, ngày an toàn.
Thì người dân cần chủ động và sắp xếp cho mình một cái thời gian di chuyển rất là.
Và tránh các khung giờ, các tuyến đường cao điểm.
Nhất là vào ngày đầu và ngày cuối kỳ nghỉ lễ.
Để hạn chế ùn tắc cũng như là tuyệt đối tuân thủ pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Sự điều tiết của lực lượng cảnh sát giao thông và điều khiển phương tiện.
Thì phải đi đúng tốc độ quy định, giữ khoảng cách an toàn.
Hoặc là đi đúng phần đường, làn đường và tuyệt đối không sử dụng rượu bia khi điều khiển phương tiện.
Từ đó sẽ có những hành trình tham gia giao thông an toàn.
Thông suốt cho mình và cả những người tham gia.
Giao thông khác. Vâng, xin cảm ơn đồng chí với những chia sẻ vừa rồi.